Hiện tại Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung đang là thời điểm thời tiết thuận lợi nhất để ngư dân đánh bắt thủy hải sản.
Thế nhưng hàng trăm tàu của ngư dân tại âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng đang phải nằm bờ bởi những thay đổi về tiêu chí chiều dài của tàu.
Cũng như thay đổi vùng đánh bắt từ biển khơi thành vùng biển lộng đã khiến cho nhiều hộ khó thích nghi và lao đao. Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, Luật Thủy hải sản chính thức có hiệu lực thi hành thì đồng nghĩa với.
Tàu của hộ ngư dân Lê Em vừa được đầu tư trang bị cho việc khai thác thủy hải sản tại vùng khơi mới cách đây 2 năm với chiều dài dưới 15 mét.
Thì việc chuyển đổi không thể kịp xoay sở một sớm một chiều và khó khăn lớn nhất của hầu hết tàu ngư chính là nợ vốn vay ngân hàng đóng tàu.
tàu của hộ ngư dân lê em vừa được đầu tư trang bị cho việc khai thác thủy hải sản tại vùng khơi mới cách đây hai năm với chiều dài dưới mười năm mét

tàu của hộ ngư dân lê em vừa được đầu tư trang bị cho việc khai thác thủy hải sản tại vùng khơi mới cách đây hai năm với chiều dài dưới mười năm mét
thì việc chuyển đổi không thể kịp xoay sở một chiều và khó khăn lớn nhất của hộ ngư chính là nợ vốn vai ngân hàng đóng tàu